Liên quan đến vụ việc hành hung bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp hcm.
Trong chiều 19 tháng 7, Công an quận Bình Thạnh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cấm rời khỏi nơi cư trú đối với Đào Quốc Bảo, sinh năm 1982 về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Khoảng 21 h ngày 27 tháng 7 năm 2022, Đào Quốc Bảo đưa con gái đến khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định cấp cứu.
Vì bị hóc xương cá. Sau đó con gái của Bảo được bác sĩ thăm khám, làm hồ sơ chuyển đến khoa tai mũi họng.
Bảo cùng con gái ngồi chờ khoảng 10 phút thì đến hỏi bác sĩ Phạm Hoàng Thiên là trưởng ca trực khoa cấp cứu.
Lúc này bác sĩ Thiên giải thích tình trạng của con gái Bảo ổn, không ảnh hưởng đến tính mạng nên chờ bác sĩ khoa tai mũi họng thăm khám.
Không đồng tình với lời giải thích của bác sĩ Thiên, Bảo lớn tiếng chửi nhục mạ, buộc bác sĩ Thiên phải lập tức cấp cứu, điều trị ngay cho con gái mình.
Bị từ chối yêu cầu này, Bảo đã dùng tay bóp cổ xô té ngã, dọa đánh chết bác sĩ Thiên, mặc dù nhiều người đã can ngăn.
Hành vi này của Bảo làm gián đoạn sự hoạt động bình thường của khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định, xúc phạm danh dự nhân phẩm của bác sĩ Thiên.
Công an quận Bình Thạnh nhận định hành vi của Bảo được dư luận quan tâm lên án, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nên tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bảo về tội danh gây rối trật tự công cộng.
Quyết định được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh phê chuẩn.